Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, thời gian gần đây trên mạng xã hội thường xuyên xuất hiện hình ảnh của một nhà sư có tên Thích Minh Tuệ trong trang phục tu hành, liên tiếp có các phát ngôn đe dọa, quả báo, cổ súy cúng dường, gây hoang mang dư luận, làm ảnh hưởng đến Giáo hội Phật giáo Việt.
Nam. Ngày 16 tháng 5, Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã thay mặt Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam ký văn bản số 151 thông báo về việc người được mạng xã hội gọi là Sư Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo.
Theo văn bản số 151, trong những ngày qua trên mạng xã hội TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter xuất hiện nhiều hình ảnh clip về người đàn ông mang hình dáng nhà sư.
Bộ hành dọc tuyến đường từ Khánh Hòa ra Hà Giang và ngược lại. Người này được mạng xã hội gọi là Sư Thích Minh Tuệ.
Trong lộ trình đi bộ qua các địa phương đã có nhiều người dân và Phật tử tập trung với số lượng đông, cúng dường vật phẩm, thức ăn, tạo ra nhiều hình ảnh clip, gây ra nhiều dư luận trái chiều, làm ảnh hưởng đến Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Qua tìm hiểu xác minh, Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định người đàn ông này không phải là tu sĩ Phật giáo, không tu tập và không phải là nhân sự của bất cứ ngôi chùa.
Cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Điều này cũng đã được chính người đàn ông này khẳng định trong các clip trên mạng xã hội.
Người đàn ông này có tên là Lê Anh Tú, sinh năm 1981 tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Gia đình ông Lê Anh Tú sinh sống tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Ông Lê Anh Tú tự xưng là Minh Tuệ, luôn xuất hiện trong hình ảnh mặc áo vá, một mình ôm lõi nồi cơm điện khất thực, chân trần đi bộ.
Trong nhiều cuộc phỏng vấn bất đắc dĩ, ông cũng thừa nhận rằng ông không phải sư.
Không phải thầy, ông luôn xưng con với tất cả mọi người.
Ông Lê Anh Tú sau khi từ bỏ công việc đo đạc địa chính tại tỉnh Phú Yên.
Đã có vài lần đi bộ từ Khánh Hòa ra các tỉnh phía Bắc và ngược lại, nhưng không thu hút sự quan tâm của dư luận.
Tuy nhiên lần này, hành trình của ông Minh Tuệ đã thu hút sự quan tâm của đông đảo người dân.
Có thời điểm lên tới hàng trăm người đi theo ông cúng giảng vật phẩm, thức ăn, quay clip.
Làm ảnh hưởng an ninh trật tự và giao thông trên các địa bàn.
Trong đoàn đi theo có tín đồ Phật giáo.
Có những người hiếu kỳ và nhóm tiktoker, youtuber quay clip, livestream đăng tải trên các trang mạng xã hội.
Tạo nên hiện tượng sư Thích Minh Tuệ thu hút sự quan tâm của dư luận và có nhiều bình luận theo các chiều hướng khác nhau.
Theo Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trên mạng xã hội xuất hiện nhiều bình luận xuyên tạc đời sống tu hành của tăng ni Phật tử Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Do đó, Ban Thường trực Hội đồng trị sự đề nghị Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Các tỉnh thành phố có thông báo tới đông đảo Phật tử và nhân dân được biết để không ngộ nhận ông Lê Anh Tú là nhà sư.
Liên hệ với chính quyền địa phương có biện pháp ngăn chặn hành vi sử dụng mạng xã hội.
Tạo làn sóng dư luận xúc phạm Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trước hiện tượng này, Ban Tôn giáo Chính phủ cũng đã có văn bản gửi Ban phòng tôn giáo.
Sở Nội vụ các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, Ban dân tộc, Tôn giáo tỉnh Bạc Liêu.
Ban Tôn giáo Chính phủ đề nghị các phòng ban liên quan tham mưu Sở Nội vụ.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố, chỉ đạo các sở ngành chức năng quan tâm.
Khi ông Minh Tuệ tới địa bàn, không để xảy ra tình trạng tập trung đông người.
Gây cản trở và ảnh hưởng an toàn giao thông, gây phức tạp về an ninh trật tự.
Đặc biệt không để các thế lực xấu lợi dụng, xúi dục, lôi kéo gây mất đoàn kết tôn giáo và vi phạm pháp luật.
Ban Tôn giáo Chính phủ cũng đề nghị các đơn vị trao đổi với Giáo hội Phật giáo Việt Nam ở địa phương.
Hướng dẫn tăng ni Phật tử tu học theo đúng chính pháp của Đức Phật.
Tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo và cách thức hành trì của mọi người.
Nhưng cần đảm bảo thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Trước ông Thích Minh Tuệ, mạng xã hội cũng đã xuất hiện một nhà sư tự xưng là Thích Tâm Phúc.
Mượn danh thầy chùa, người này đã bị bắt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cụ thể vào tối 6 tháng 12 năm 2023, Công an huyện Củ Chi, tp Hcm cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện vừa khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam Nguyễn Minh Phúc.
Tự xưng là thầy chùa Thích Tâm Phúc, sinh năm.
1983, ngụ huyện Củ Chi về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, Công an huyện Củ Chi đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do Nguyễn Minh Phúc thực hiện hành vi phạm tội.
Bị hại trong vụ án là bà T, sinh năm 1973, ngụ huyện Hóc Môn.
Qua điều tra, công an xác định năm 2021, bà T có mua một thửa đất diện tích 420,3 m hai.
Nằm trong thửa đất số 26, tờ bản đồ số 15, diện tích 892,9 m hai.
Tại xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi của ông NVT và bà NTCN với giá 2,4 tỷ đồng.
Nhưng chưa làm thủ tục tách thửa được.
Ngày 7 tháng 10 năm 2022, bà T thông qua anh LVV sinh năm 1990, ngụ huyện Củ Chi giới thiệu.
Và quen biết Phúc để nhờ làm thủ tục tách thửa đất trên thành hai thửa.
Có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất riêng từng thửa thì Phúc đồng ý.
Dù không có khả năng làm thủ tục tách thửa đất và cũng không có mối quan hệ nào.
Để có thể làm thủ tục tách thửa đất, nhưng Phúc đồng ý nhận làm thủ tục tách thửa đất.
Theo yêu cầu của bà T, Phúc thỏa thuận với bà T và anh V làm thủ tục tách thửa đất.
Với chi phí là 135 triệu đồng. Phúc nhận trước 70 triệu đồng, sau đó thông qua mạng xã hội.
Phúc thuê làm hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả. Phúc nhận được hai giấy giả.
Đưa cho bà T một giấy, còn một giấy giả và một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật của bà T.
Thì Phúc cất vào kết sắt. Phúc đợi khi nào bà T đưa hết số tiền 65 triệu đồng còn lại.
Mới đưa giấy giả thứ hai cho bà này. Sau khi hành vi của Phúc bị phát hiện.
Phúc bỏ trốn sang Thái Lan. Ngay khi Phúc vừa về lại Việt Nam, công an huyện Củ Chi.
Đã triệu tập Phúc để làm việc. Sau nhiều lần quanh co chối tội thì Phúc đã khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội. Trước khi bị bắt, Nguyễn Minh Phúc từng có thời gian dài.
Khiến người dân dư luận bất bình trước những hình ảnh phát ngôn xúc phạm Phật giáo.
Sự việc bắt nguồn vào năm 2021, mạng xã hội từng bất bình trước hình ảnh của người đàn ông đầu trọc.
Mặc áo nhà sư xuất hiện thường xuyên trên các nền tảng mạng xã hội với những video.
Ăn thịt chó, bún đậu, vịt quay, hột vịt lộn, thu hút hàng triệu lượt xem và bình luận.
Ngay từ thời điểm đó, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tp Hcm cùng huyện Củ Chi đã lên án người này.
Có nhiều phát ngôn trái với truyền thống Phật giáo Việt Nam, xúc phạm lãnh đạo Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Sau đó vào tháng 4 năm 2022, Phúc lại gây chú ý vì mặc trang phục cử nhân, cầm bằng tốt nghiệp.
Của trường Đại học Luật Tp Hcm. Tuy nhiên, phía trường Đại học Luật Tp Hcm bác thông tin này, cho rằng.
Ông Phúc đến chúc mừng một sinh viên trong trường rồi thuê đồ của người chụp ảnh dạo bên ngoài để chụp ảnh.
Thậm chí đến gần đây, mạng xã hội tiếp tục xôn xao trước hình ảnh người đàn ông này vào quán nhậu.
Ở thành phố Hồ Chí Minh ăn chơi trong trang phục người tu hành.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi, Nguyễn Minh Phúc giả danh tu sĩ Phật giáo.
Nơi Nguyễn Minh Phúc cư ngụ không phải là cơ sở tôn giáo, tên chùa Hoằng Pháp Trung ương.
Chỉ là bảng hiệu do Nguyễn Minh Phúc tự ý dựng lên.
Trên địa bàn huyện Củ Chi không có cơ sở Phật giáo tên Chùa Hoàng Pháp Trung ương.
Chính quyền địa phương cũng nhiều lần đề nghị Nguyễn Minh Phúc tháo dỡ.
Công an tp hcm trước đây cũng xác định từ năm 2000 đến năm 2010.
Nguyễn Minh Phúc tu học tại chùa Hoàng Pháp, huyện Hóc Môn và chỉ mới làm lễ quy y, chưa xuất gia.
Năm 2010, Nguyễn Minh Phúc về lại địa phương tự lập chùa.
Song bị cơ quan chức năng yêu cầu tháo gỡ biển hiệu, đề nghị không tổ chức sinh hoạt tôn giáo trái phép.
Ngoài ra, Nguyễn Minh Phúc còn thành lập 6 công ty để ngụy trang, lợi dụng danh nghĩa chùa để vận động.
Quyên góp gây quỹ không đúng mục đích.
Kiểm tra nhà riêng, công an cũng phát hiện tại nhà Phúc có treo huân chương lao động và các bằng khen.
Ba con dấu có hình chùa cổ và tiếng nước ngoài.
Qua giám định tất cả là giả, Phúc khai được người khác làm tặng và treo trong nhà.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.